Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi bắt người trái pháp luật, đặc biệt trong nhóm có nhiều đối tượng ở độ tuổi vị thành niên.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với một nam thanh niên sinh năm 2007 ở xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên, nam thanh niên sinh năm 2006 trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã rủ nhóm bạn tình đánh nam thanh niên sinh năm 2007.
Khoảng 10 h 40 phút ngày 15 tháng 8, tại cổng trường nơi nam thanh niên sinh năm 2007 theo học, nhóm đối tượng trên đã đe dọa ép buộc nạn nhân lên xe máy, đưa ra khu vực vắng vẻ, hành hung gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng đã thừa nhận hành vi, trong đó nam thanh niên sinh năm 2000.